Tại xã Bình Xuyên, huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương, tình trạng mất nước nghiêm trọng đã diễn ra hơn một tháng nay.
Khiến đời sống của người dân nơi đây gặp nhiều khó khăn. Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Gần 2 tháng nay, tình trạng không có nước sinh hoạt thường xuyên diễn ra ở thôn Quàn, xã Bình Xuyên.
Nhiều gia đình phải đi mua nước từ nơi khác với giá cao hoặc phải dùng nước giếng khoan để sinh hoạt.
nhiều gia đình phải đi mua nước từ nơi khác với giá cao hoặc phải dùng nước giếng khoan để sinh hoạt
Nhà máy nước sạch Hồng Khê do công ty Việt Đức vận hành hiện cung cấp nước cho 8.000 hộ dân tại huyện Bình Giang, trong đó có xã Bình Xuyên.
Ở xã nhà bây giờ là nhân dân là cũng thiếu nước rất là nhiều.
Tôi cũng mong muốn làm sao thì để các cấp trên coi là cũng quan tâm đến để làm việc với chỗ công ty nhà máy nước Việt Đức.
Để làm sao là nhân dân chúng tôi là có nước được đầy đủ cho 100%.
Các cơ quan chức năng cần sớm.
Sớm chung tay vào cuộc để có thể mang lại nguồn nước sinh hoạt, sớm ổn định cuộc sống cho người dân nơi đây.